Bộ Chính trị đã nghe Ban Cán sự Đảng Chính phủ báo cáo về định hướng hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao chất lượng, hiệu quả, thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài đến năm 2030 theo tờ trình số 942 ngày 17 tháng 6 năm 2019.
Trên cơ sở tổng kết lý luận và thực tiễn hơn 30 năm đầu tư nước ngoài, ý kiến thẩm định của các cơ quan chức năng, căn cứ yêu cầu, nhiệm vụ mới, Bộ Chính trị đã quyết định ra nghị quyết chuyên đề về vấn đề quan trọng này.
Xem xét tờ trình của Đảng ủy Công an Trung ương.
Số 215 ngày 1 tháng 3 năm 2019 và ý kiến thẩm định của các cơ quan có liên quan trên cơ sở tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 và yêu cầu cấp bách hiện nay.
Bộ Chính trị đã ra chỉ thị mới về tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới để thay chỉ thị số 2 ngày 26 tháng 3 năm 2008 của Bộ Chính trị khóa 10.
Sau khi xem xét tờ trình số 34 ngày 28 tháng 4 năm 2019 của tạp chí Cộng sản và ý kiến thẩm định của các cơ quan có liên quan.
Bộ Chính trị đã thống nhất ra quyết định mới về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của tạp chí Cộng sản để thay quyết định số 109 ngày 28 tháng 6 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Trên cơ sở xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương số 378 ngày 2 tháng 7 năm 2019, Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc diện Bộ Chính trị quản lý.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tham dự hội nghị trực tuyến báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng đã khẳng định trong thời gian tới chúng ta cần phải tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Quán triệt nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã thông tin làm rõ những khái niệm, lý giải nguyên nhân vì sao trong thời gian tới phải tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đồng thời, nhận diện các thế lực thù địch, thông tin sai trái cũng như phương thức thủ đoạn chống phá của những đối tượng này.
Trên cơ sở phân tích tình hình thực tiễn, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị các ban tuyên giáo địa phương cần tập trung đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác giáo dục chính trị.
Hệ thống hóa, phổ biến các thành tiệu lý luận trong thời gian qua, nâng cao chất lượng học tập nghị quyết để làm và vận dụng vào thực tiễn.
Đồng chí nhấn mạnh cần phát huy vai trò của báo chí truyền thông trong việc tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Xử lý nghiêm, đúng pháp luật đối với những trường hợp đảng viên, cán bộ vi phạm các quy định, điều lệ đảng trong công tác và sinh hoạt.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2000.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đã biểu dương những nỗ lực của các vụ trong ban, dù nhân lực còn mỏng.
Song luôn cố gắng hoàn thành nhiệm vụ được giao. Về nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc yêu cầu.
Ban Nội chính Trung ương khẩn trương chuẩn bị nội dung, phục vụ tốt phiên họp 16 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và các phiên họp cuộc họp của Ban chỉ đạo, Thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương năm 2019.
Tập trung tiếp thu hoàn thành 3 đề án trình Bộ Chính trị Ban Bí thư và đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành xây dựng 6 đề án còn lại trình Bộ Chính trị Ban Bí thư trong quý 3, quý 4 năm 2019. Những tháng còn lại trong năm, Ban Nội chính Trung ương bám vụ án, vụ việc, đôn đốc tham mưu.
tập trung tiếp thu hoàn thành ba đề án trình bộ chính trị ban bí thư trong quý bốn quý bốn năm hai nghìn mười chín
tập trung tiếp thu hoàn thành ba đề án trình bộ chính trị ban bí thư trong quý bốn quý bốn năm hai nghìn mười chín
Trên địa bàn. Năm chung cư thuộc diện phải khẩn trương di dời, tháo dỡ và xây dựng lại gồm chung cư 47 đường Long Hưng, chung cư số 137, 149, 151 đường Lý Thường Kiệt.
Chung cư số 40/1 đường Tân Phước và chung cư số 170, 171 đường Tân Châu thuộc các phường 7, 8 quận Tân Bình.
Để ổn định cuộc sống người dân phải di dời, thành phố đã chấp thuận sử dụng 187 căn hộ tại các chung cư trên địa bàn quận Tân Bình và quận 11 để tạm cư, tái định cư cho những hộ dân thuộc 5 chung cư trên.
Trong 10 năm qua, thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ tháo dỡ được 32 chung cư cũ và việc cải tạo diễn ra rất chậm.
Hiện thành phố đặt ra mục tiêu đến năm 2020, 50% trong số 474 chung cư cũ phải được cải tạo, sửa chữa hay xây dựng mới.
Trước tình trạng nhiều dự án bồi thường giải phóng mặt bằng kéo dài, dở dang gây ảnh hưởng tới người dân và kinh tế xã hội của thành phố.
Ubnd tp Hcm vừa có chủ trương xây dựng, bổ sung một số cơ chế chính sách về bồi thường giải phóng mặt bằng.
Theo đó, thành phố sẽ bổ sung hình thức, chế tài thực hiện đối với các trường hợp dự án có quyết định thu hồi và tạm giao đất để bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Mà thời gian bồi thường, giải phóng mặt bằng kéo dài, tránh trường hợp dự án chậm triển khai, ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Thành phố cũng sẽ xây dựng cơ chế chính sách đặc thù về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư để thực hiện các chương trình chỉnh trang và phát triển đô thị.
Giảm ngập nước và chương trình giảm ủn tắc giao thông.
Rút ngắn thời gian triển khai công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng là điều được Hội đồng Nhân dân tp Hcm nhất trí.
Xuất phát từ bức xúc, kiến nghị của cử tri trong việc thực hiện các dự án quy hoạch mở rộng đường, các dự án công trình công cộng.
Trong đó có vấn đề giá bồi thường hỗ trợ cho người dân quá thấp so với mặt bằng chung.
Tiếp theo chương trình, Lai Châu, nhiều khó khăn trong di dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở ở huyện Phong Thổ.
Khô hạn ngày càng xảy ra trên diện rộng tại Phú Yên.
Thưa quý vị, theo rà soát của Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu, mùa mưa bão năm 2018, huyện Phong Thổ tỉnh Lai Châu đã chịu nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Mưa lũ đã làm 9 người thiệt mạng và 6 người mất tích, tổng thiệt hại ước tính gần 112 tỷ đồng.
Hiện nay đã có 300 hộ dân cần phải di rời khẩn cấp khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
hiện đã có một trăm bốn mươi hội dân được di dời khẩn cấp khỏi vùng có nguy cơ sạt lờ
Còn lại, huyện Phong Thổ đang nỗ lực tập trung bố trí kinh phí, mặt bằng nhằm sớm di chuyển các hộ dân ngay trong mùa mưa này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bản Hồng Thu Mán, xã Lản Nhì Thàng.
Hiện tại có nhiều hộ dân nằm trong nguy cơ sạt lở cao.
Thậm chí nhiều nhà dân đã bị nứt cả mảng tường.
Thêm vào đó là cả ngọn núi cao phía trước bản cũng xuất hiện những vết nứt dài từ mùa mưa năm 2018.
Đến nay vẫn tiếp tục nứt hở to ra.
Người dân nơi đây đang sống trong nỗi bất an, nhất là mỗi khi mưa xuống. Ngày xưa là ở cái bản này đã có một nhà bị sạt lở là chết, đã chết 3-4 người rồi. Có một số nhà dưới này là họ cũng đã nứt hết rồi. Mà ở thì đêm cứ mưa một tí là dân không dám ở, cho nên là không.
Biết chú vào đâu. Bây giờ là chúng tôi rất khó khăn là cái chỗ là vận động bà con nhân dân. Vì hiện tại giờ là đến mùa mưa rồi thì bà con nhân dân giờ là thứ nhất là đang phục vụ là cái gieo cấy cái vụ mùa, nên là bà con dân chưa tập trung để di chuyển.
Và thứ hai nữa là liên quan đến cái đất, là liên quan đến cái nền nhà.
Giờ là chúng tôi là sau khi mà giải phóng đền bù mặt bằng được thì chúng tôi sẽ chỉ đạo bà con dân làm nền nhà.
Để di chuyển kể cả trong mùa mưa này chúng tôi cũng di chuyển.
Trong số hơn 300 hộ nằm trong vùng nguy cơ sạt lở và đá lăn.
Huyện Phong Thổ đã di chuyển được hơn 140 hộ và hơn 80 hộ khác đã được hỗ trợ kinh phí đang di chuyển.
Số còn lại do chưa bố trí được nguồn kinh phí nên chưa thể di chuyển.
Về cái kiến nghị của huyện thì chúng tôi cho rằng là đối với các cái huyện miền núi mà làm có rất nhiều những hộ.
Dân nằm trong cái vùng nguy cơ thì cần phải có cái hỗ trợ nguồn lực từ trung ương.
Và đặc biệt là phải có những cái đề án mang tính chất tổng thể.
Để sắp xếp bố trí dân cư mang tính ổn định lâu dài.
Mùa mưa đã bước đầu gây thiệt hại về người và tài sản ở Lai Châu.
Hiện huyện Phong Thổ cũng như người dân đang rất mong muốn các cấp các ngành quan tâm xem xét, bố trí kinh phí di dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Đến nơi ở mới an toàn, giúp bà con yên tâm lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.
Hôm nay, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn năm 2000.
Sự kiện đã giúp cho cấp ủy, chính quyền các cấp và người dân có thêm kiến thức cần thiết để góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản trong mùa mưa bão.
Cuộc diễn tập được chia làm hai giai đoạn.
Diễn tập vận hành cơ chế Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp, xử trí tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Giai đoạn 2 là thực hành ứng phó với diễn biến của thiên tai, cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả lũ bão.
Cuộc diễn tập đã góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo điều hành của cấp ủy chính quyền, ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp.
Trình độ tổ chức chỉ huy hiệp đồng và năng lực làm tham mưu của chỉ huy và cơ quan quân sự, các ban ngành của huyện khi có tình huống thiên tai, lụt bão xảy ra.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người, tài sản của nhà nước và nhân dân, triển khai thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp các ngành và quần chúng nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Những tình huống trong diễn tập đều sát với điều kiện thực tế địa phương, góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản khi thiên tai xảy ra.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 5 tháng 7, vùng áp thấp nóng phía Tây đang có xu hướng mở rộng về phía đông nam.
Dự báo đây tiếp tục là một đợt nắng nóng trên diện rộng tại Bắc Bộ và Trung Bộ và sẽ kéo dài trong nhiều ngày tới.
Theo dự báo, trong ngày hôm nay, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên các tỉnh Trung Bộ xuất hiện nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Từ ngày sáu tháng 7, nắng nóng sẽ mở rộng ra các tỉnh đồng bằng và trung du Bắc Bộ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ duy trì từ 11 đến 16 giờ.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài từ 3 đến 4 ngày ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh Trung Bộ nắng nóng có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp một.
Trong thời gian gần đây, cuộc sống và công tác sản xuất vụ hè thu của người dân tỉnh Phú Yên.
Đang bị đảo lộn do nắng nóng kéo dài nhiều tháng qua và ngày càng diễn biến phức tạp.
Những ngày qua, nguồn nước trên các sông giảm mạnh, đặc biệt là sông Ba.
Con sông lớn nhất nhì miền Trung, khiến cho việc lấy nước chống hạn ở các hồ đập gặp nhiều khó khăn.
Hơn một tuần qua, nước sông Ba giảm xuống dưới tràn đập đầu mối của Thủy nông Đồng Cam.
Khiến lượng nước vào các kênh chính Nam và Bắc không đủ công suất thiết kế.
Để cấp đủ nước cho hàng trăm hecta lúa khô hạn nặng ở cuối kênh.
Ngành nông nghiệp Phú Yên phải huy động tối đa máy bơm công suất lớn.
Trong khi đó, nhiều xã miền núi của địa phương này.
Vấn đề nước sinh hoạt cho người dân và gia súc cũng đang hết sức căng thẳng.
Hệ thống của đập hệ thống thủy nông Tam Giang.
Toàn bộ ba đập Đồng Tam Giang, Hà Yến và Đồng Kho.
Thì hiện nay mực nước đã âm dưới tràn.
Và để đảm bảo cái nguồn nước mà bơm cấp nước tưới cho cái sản xuất.
Công ty hiện nay cũng đã lắp các máy bơm điện.
Dã chiến để mà bơm nước sông vào các cống đầu kênh để mà cung cấp nước tưới.
Theo thống kê sơ bộ đến thời điểm này.
Tại các xã miền núi đã có hơn 5 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Nhiều gia đình phải mua nước sinh hoạt và cho gia súc.
Với giá hơn 100.000 đồng mỗi xe.
Những hộ không có điều kiện phải đi nhiều cây số lấy nước về sử dụng.
Thì không có tiền phải nhín vào nước uống vậy làm sao không khô hạn.
Làm sao? Mình không có mình phải mua chung uống như bò rồi đấy.
Bò xài con tắm giặt quần áo nước non cũng phải mua.
Hạn hán kéo dài cũng đã làm cho hơn 1.000 hectare lúa hẻ thu khô hạn.
Ở những cánh đồng không nằm trong hệ thống tưới tiêu thủy lợi.
Người dân chấp nhận mất trắng vụ.
Khắc phục trong điều kiện khẩn cấp.
Các địa phương đang kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Hỗ trợ 4,5 tỷ đồng để giải quyết trước mắt tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng hiện nay.
Theo thông tin chúng tôi mới nhận.
Liên quan đến vụ việc người dân chặn xe rác vào bãi rác Nam Sơn.
Ubnd tp Hà Nội vừa ra công văn yêu cầu các sở ban ngành có liên quan.
Đẩy nhanh công tác di dân ra khỏi vùng ảnh hưởng môi trường bán kính 500 m.
Của khu liên hợp xử lý rác thải Sóc Sơn.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo cho phép Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Lập, phê duyệt bổ sung chính sách hỗ trợ khác với tổng mức bồi thường theo quy định.
Và mức hỗ trợ khác không quá 500.000 đồng một mét vuông đối với đất vườn ao trong cùng.
Đất có nhà ở nhưng không được công nhận là đất ở. Phê duyệt phương án bồi thường, hỗ trợ theo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với các trường hợp đã được Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất ở từ 400 m hai trở lên, đồng thời xác định giá thu tiền sử dụng đất.
Tái định cư theo vị trí 4 đường 35 là 2.700.000 đồng một mét vuông.
Phần đấu từ nay đến cuối năm 2019, hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng của dự án.
Bên cạnh đó, yêu cầu tiến hành tổ chức tuyên truyền, vận động và có các biện pháp hành chính.
Để xử lý nghiêm các hành vi chặn xe vận chuyển rác trái phép theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo công an thành phố để thống nhất phương án và lực lượng hỗ trợ bảo vệ.
bảo đảm an toàn trong quá trình thực hiện.
Hôm nay, tỉnh Lâm Đồng đã công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn tỉnh.
Trước đó vào ngày 21 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện ổ dịch đầu tiên.
Tại xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng.
Và tới thời điểm hiện tại đã có 3 huyện và một thành phố bị dịch tả lợn châu Phi.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các địa phương đơn vị liên quan huy động và bố trí mọi nguồn lực.
Để thực hiện các biện pháp cấp bách bao vây vùng dịch trên địa bàn.
Nhanh chóng khống chế, dập dịch, không để lây lan ra vùng lân cận.
Xử lý tiêu hủy triệt để đàn lợn mắc bệnh theo quy định.
Các địa phương chưa có bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Phải chủ động và tăng cường công tác phòng dịch, giám sát chặt chẽ dịch bệnh.
Có phương án xử lý kịp thời nếu dịch xảy ra.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhanh chóng phối hợp với các địa phương có dịch.
Triển khai công tác chống dịch, tập trung mọi nguồn lực để dập dịch.
Triển khai chính sách hỗ trợ kịp thời cho các tổ chức cá nhân chăn nuôi có lợn phải tiêu hủy.
Theo quy định hiện hành.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tình hình dịch tả lợn châu Phi đang có chiều hướng phức tạp.
Chỉ trong thời gian ngắn sau khi phát hiện hai ổ dịch đầu tiên.
Đến nay, số lượng trại lợn trong tỉnh mắc bệnh liên tục gia tăng và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Ngay khi phát hiện dịch bệnh, cơ quan thú y và địa phương đã tiêu hủy toàn bộ số lợn trên.
Và tiêu độc khử trùng khu vực của các trại lợn mắc bệnh với bán kính 1 km.
Như vậy, tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra 6 ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tại bốn địa phương là huyện Châu Đức, thành phố Vũng Tàu, thành phố Bà Rịa và thị xã Phú Mỹ.
Với 302 con lợn đã bị tiêu hủy.
Thưa quý vị và các bạn, theo cam kết của Việt Nam dành cho một số sản phẩm nhập khẩu từ EU.
Ngay khi hiệp định EVFTA có hiệu lực, Việt Nam sẽ cắt giảm 24% số dòng thuế nhập khẩu nông sản.
Về ngay năm đầu và 99% sản phẩm sau 10 năm.
Cụ thể, một số mặt hàng thực phẩm nhập khẩu từ EU sẽ được giảm thuế ngay lập tức.
Hoặc có lộ trình giảm thuế khi hiệp định EVFTA.
FTA có hiệu lực.
Nhóm sản phẩm sữa và các sản phẩm từ sữa sẽ có mức thuế ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Thịt bò sẽ có mức thuế nhập khẩu về sau 3 năm.
Ngũ cốc và các sản phẩm chế biến liên quan, các loại bánh mì, bánh ngọt, bánh nướng, nước ép trái cây, rau củ.
Sẽ được cắt giảm về trong thời gian ngắn nhất là 6 năm.
Các sản phẩm thịt lợn đông lạnh sẽ có thuế nhập khẩu từ EU về 0% sau 7 năm, thuế nhập khẩu các loại thịt lợn khác sẽ về 0% sau 9.
thuế nhập khẩu các loại thịt lợn khác sẽ về sau chín năm
Hiện nay chi phí sản xuất của ngành nông sản thực phẩm trong nước cao khi chiếm đến 60 70% giá thành sản phẩm.
Nếu không sản xuất chăn nuôi theo quy mô công nghiệp, giảm chi phí.
Thì sản phẩm sẽ khó cạnh tranh với các sản phẩm.
Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa người tiêu dùng Việt sẽ được hưởng lợi nhờ được mua thực phẩm chất lượng với giá rẻ hơn.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Khởi nghiệp đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức họp báo thông tin về cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo Startup Han 2019.
Diễn ra từ nay đến ngày 29 tháng 8 tới đây, cuộc thi hướng đến đối tượng là thanh niên Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc trong và ngoài nước.
Thanh niên nước ngoài có dự.
Án khởi nghiệp tại Việt Nam liên quan đến lĩnh vực du lịch, với nội dung xoay quanh các dự án về dịch vụ, mô hình du lịch mới sáng tạo tại Việt Nam.
Tại vòng chung kết, các start up trẻ sẽ tranh tài theo hình thức thuyết trình và trả lời câu hỏi của hội đồng giám khảo để tìm ra chủ nhân cho các giải thưởng.
Một giải nhất gồm 200 triệu đồng, bằng khen của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, một chuyến đi tham quan quốc gia khởi nghiệp Israel.
Một giải nhì gồm 100 triệu đồng, bằng khen và một chuyến đi Israel. Một giải ba gồm 50 triệu đồng, bằng khen và một chuyến đi Israel.
Thể lệ cuộc thi được đăng tải chi tiết tại địa chỉ http://startuphun.vn.
Trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 7 tại thành phố Rạch Giá, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng.
Võ thuật Công an Nhân dân.
Lần thứ 5 năm 2019, bảng thi số 10.
Bảng thi số 10 gồm 8 đội tuyển đến từ công an các tỉnh An Giang, Hậu Giang, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh và Vĩnh Long.
Với gần 500 cán bộ cảnh sát tham gia, các đội tuyển phải trải qua 4 phần thi, thi duyệt đội ngũ và biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân, thi điều lệnh đội ngũ, nghi lễ võ thuật công an nhân dân và phần thi bắn súng quân dụng.
Ngay sau phần lễ khai mạc, các đội tuyển đã tham gia phần thi duyệt đội ngũ, biểu diễn tình huống võ thuật công an nhân dân và thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân.
Tiếp đó, các đội tham gia thi phần thi điều lệnh đội ngũ, thực hiện các nghi lễ thi võ thuật công an nhân dân và biểu diễn bài võ tổng hợp 44 động tác.
Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2019, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn có chiều hướng giảm.
Nhưng số người chết tăng 4 trường hợp so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, tính từ giữa tháng 12 năm 2018 đến hết tháng 6 năm nay, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm 33 người thiệt mạng, 15 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước, số người bị thương giảm 17 người, số vụ tai nạn giao thông không tăng.
Tuy tình hình tai nạn giao thông có chiều hướng giảm, nhưng mỗi người khi tham gia giao thông cần chấp hành tốt luật giao thông đường bộ để bảo vệ tính mạng cho bản thân và cộng đồng.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã ban hành quyết định truy tố 12 bị can trong vụ án buôn bán thuốc ung thư giả xảy ra tại công ty cổ phần VN Pharma.
Các bị can cùng bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh có khung hình phạt từ 20 năm đến chung thân, tử hình.
Theo cáo trạng, từ năm 2012, 12 bị can liên quan đã làm giả tài liệu, hợp đồng, con dấu, nhập khẩu 9.300 hộp S Capita 500 mg.
Đồng thời, VN Phạc Ma còn khai khống giá thuốc thu lợi.

sáng nay sau khoảng năm giờ tích cực chữa cháy lực lượng cứu hỏa đã khống chế thành công và dập tắt đám cháy
Liên quan đến các đoàn vận động viên quốc tế trong nhiều năm. Tiếp tục thông tin về vụ hỏa hoạn trung tâm thương mại Đồng Xuân, khu chợ của người Việt Nam tại phía đông thủ đô Berlin của Đức. Sáng nay, sau khoảng 5 giờ tích cực chữa cháy, lực lượng cứu hỏa đã khống chế thành công và dập tắt đám cháy. Lực lượng cứu hỏa Berlin cho biết vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Lực lượng cứu hỏa vẫn tiếp tục phun nước vào các kho hàng để đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
Phần lớn kho hàng nơi bùng phát hỏa hoạn đã bị thiêu rụi.
Hiện nhà chức trách đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Cơ quan quản lý trung tâm thương mại trên nhận định nguyên nhân xảy ra hỏa hoạn có thể do những người thuê kho hàng đã bất cẩn trong quá trình dọn dẹp vệ sinh, xử lý rác thải ở khu vực bên ngoài, gây cháy và lửa lan sang kho hàng.
Cũng trong ngày hôm qua, một trận động đất mạnh 6,4 độ Richter đã làm rung chuyển khu vực Nam California và nhiều phần của bang Nevada, Mỹ.
Tâm chấn nằm ở rìa của công viên quốc gia Thung lũng Chết.
May mắn không có ai thiệt mạng, nhưng trận động đất làm một số người bị thương và gây ra nhiều thiệt hại về vật chất.
Các đội cứu hộ đang khẩn trương xử lý các đám cháy nhỏ, các đường ống dẫn bị vỡ gây rò rỉ khí ga và các tuyến đường bị nứt vỡ sau động đất.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã nhận được báo cáo đầy đủ về trận động đất và tất cả nằm trong tầm kiểm soát.
Hội nghị thượng đỉnh ba bên giữa Thổ Nhĩ Kỳ, Nga, Iran về vấn đề Syria sẽ được tổ chức trong tháng 8 tới tại thủ đô Ankara.
Đây là thông báo mới được chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ xác nhận.
Theo thông báo từ người phát ngôn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Hội nghị sẽ thảo luận toàn diện về tình hình ở Syri, bao gồm tiến trình chuyển giao chính trị và hồi hương người di cư.
Tuy nhiên, thời điểm chính xác tổ chức hội nghị này vẫn chưa được công bố.
Ngoài ra, phía Thổ Nhĩ Kỳ cũng cho biết hội nghị thượng đỉnh bốn bên lần thứ hai giữa các nhà lãnh đạo Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, Đức và Pháp.
Được lên lịch tổ chức ở thành phố Istanbul vào cuối tháng 8 hoặc đầu tháng 9 tới, trước kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Theo báo cáo của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO mới công bố, số người lao động có thu nhập cao hàng đầu trên thế giới đã góp phần vào sự gia tăng thu nhập quốc dân trong vòng 15 năm qua.
Trong khi những người lao động khác đã chứng kiến mức lương bị thu hẹp lại.
Báo cáo được ILO công bố dựa trên dữ liệu thu nhập từ 189 quốc gia cho thấy có khoảng 300 triệu người lao động có mức thu nhập khoảng 7.500 đô la một tháng.
Ngược lại, có khoảng 1,6 tỷ người, chiếm gần một nửa số người lao động trên toàn thế giới.
Chỉ kiếm được 200 đô la mỗi tháng và có khoảng 10% chỉ kiếm được khoảng 22 đô la mỗi tháng.
Nghiên cứu của ILO cũng chỉ ra rằng bất bình đẳng về chia sẻ thu nhập ở các nước nghèo lớn hơn ở các nước giàu.
Điều này được lý giải bởi thực tế tiền lương của số người có thu nhập cao hàng đầu ở các nước phát triển chỉ chiếm 30% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Trong khi đó, đối với các nước nghèo, những người lao động có thu nhập cao hàng đầu chiếm tới 70% GDP.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự.